Đêm nhạc mang tên Dạ Khúc Thu vừa diễn ra vào tối ngày hôm qua tại Hà Nội đã trở thành một điểm hẹn cho những người yêu nghệ thuật và mong muốn được chia sẻ với những trẻ em vùng cao.
Là một chương trình nghệ thuật gây quỹ ủng hộ với sự tham gia của các gương mặt ca sĩ thành danh từ chương trình Sao Mai đã khiến cho đêm nhạc vừa có giá trị nghệ thuật cao lại vừa mang ý nghĩa nhân văn sâu sắc.
Lấy chủ đề là Dạ khúc thu, đêm nhạc đã mang đến nhiều bài hát đi cùng năm tháng.
Đó có thể là những bản tình ca da diết, phảng phất chất thu lãng đãng của một Hà Nội bình yên những ngày tháng 9.
Cũng có thể là những bài hát vừa trữ tình, vừa hào hùng, gợi niềm tự hào và ca ngợi tình yêu.
Ngoài các thành viên trong ban nhạc, buổi biểu diễn lần này còn có sự tham gia của nhiều nghệ sĩ thành danh từ chương trình Sao Mai như ca sĩ Tuấn Anh, ca sĩ Phúc Tiệp.
Dạ Khúc Thu chỉ là một trong số các đêm nhạc được tổ chức trong năm nhằm gây quỹ ủng hộ trẻ em vùng cao trong.
Chương trình Cơm có thịt.
Những người thực hiện chương trình hoàn toàn không phải các nghệ sĩ chuyên nghiệp.
Họ chỉ có chung một niềm đam mê với âm nhạc và có chung mong muốn được sẻ chia nhiều hơn với cộng đồng.
Chúng tôi thì với cái thành phần của ban nhạc là gồm các bác sĩ của các bệnh viện, các doanh nhân, luật sư, những nhà tài chính.
Một mặt là đam mê nghệ thuật và một mặt là muốn được làm cống hiến một cái gì đó nho nhỏ của mình, tụ tập nhau lại để cùng nhau có một chương trình định kỳ hàng tháng.
Chia sẻ với bạn bè, đồng nghiệp rồi xã hội cái đam mê âm nhạc của chúng tôi và cũng kêu gọi sự ủng hộ của bạn bè, đồng nghiệp rồi các cá nhân ngoài xã hội để cùng với chúng tôi ủng hộ cho trẻ em nghèo vùng cao.
Khán giả khi đến với đêm nhạc đều tự nguyện góp một chút kinh phí hoặc mua những món quà lưu niệm nhỏ để đưa vào quỹ giúp đỡ trẻ em vùng cao.
Vượt lên trên mục đích mang lại một không gian thu cho những người yêu nghệ thuật.
Chương trình còn mong muốn.
Âm nhạc sẽ trở thành sứ giả, lan tỏa sức mạnh của mình để kết nối những tấm lòng đến gần với nhau hơn bằng các hoạt động thiết thực và nhân văn.
Bản thân tôi là một ca sĩ, một giảng viên của Học viện Âm nhạc Quốc gia Việt Nam.
Rất vinh dự, vui và cảm thấy rất là hạnh phúc khi có thể đem một chút sức lực, một chút gọi là cái sự lan tỏa của cái âm nhạc đóng góp được cho chương trình.
Và đấy là cái có thể gọi là niềm vinh dự cho những cái người có công sức được đóng góp một chút sức lực vào những cái hành trình thiện nguyện nhất.